Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ nhằm phòng chống dịch COVID-19.
Vietnam Airlines sẽ giảm tần suất bay nội địa trong thời gian từ nay đến ngày 15 tháng 4.
Toàn bộ tổ bay trên tất cả các chuyến bay của Vietnam Airlines đều được trang bị đồ bảo hộ y tế đặc biệt.
Cụ thể, từ ngày 28 tháng 3, Vietnam Airlines sẽ giảm khai thác từ 35 đường bay xuống còn 8 đường bay nội địa.
Với khoảng 10% tổng số ghế so với kế hoạch thường lệ.
Các đường bay còn lại này được duy trì tần suất tối thiểu để phục vụ nhu cầu đặc biệt cấp thiết.
Với tiêu chuẩn phòng dịch chặt chẽ nhất.
Vietnam Airlines hỗ trợ khách bay nội địa bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 đổi chuyến bay.
Đổi hành trình hoặc hoàn vé theo quy định hiện hành của hãng.
Trước đó, ngày 19 tháng 3, Vietnam Airlines cũng đã thông báo tạm dừng khai thác các đường bay quốc tế.
Đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2025.